Quý vị thân mến, hôm nay Chủ nhật cuối tuần, thời tiết Bắc Bộ vẫn tương đối ấm áp.
Phổ biến với mức nhiệt từ 22 cho tới 26 độ C và trong ngày có nắng.
Vâng, quý vị lưu ý là buổi sáng sớm thì sẽ xuất hiện sương mù, vì vậy mà quý vị di chuyển cần hết sức giữ khoảng cách.
Cũng như là tốc độ an toàn, đặc biệt là tại các cung đường đèo núi khuất tầm nhìn.
Mùa đông tại Bắc Bộ năm nay thì có thể nói tương đối ấm áp, từ đầu mùa thì mới chỉ có một đợt rét đậm rét hại.
Và dự báo trong tháng 1 này sẽ có hai đợt không khí lạnh khiến nhiệt độ giảm mạnh.
Còn lại là tiết trời mùa đông sẽ ổn định ở mức nhiệt như những ngày vừa qua.
Dự báo thì Bắc Trung Bộ ngày hôm nay sẽ có mưa nhỏ, trong khi đó thì Nam Trung Bộ về phía Nam Bộ nắng ráo.
Nhiệt độ tăng dần với mức nhiệt độ từ 31 đến 34 độ C.